Đại diện vụ thị trường trong nước của Bộ Công Thương dự báo giá xăng dầu thế giới sẽ hạ nhiệt trong quý 4 năm nay.
Những tháng tới, bình quân giá xăng thành phẩm trên thế giới vẫn sẽ có những biến động bất thường.
Giao động trong khoảng từ 145 đến 155 đô la Mỹ một thùng, tức là tăng 73 đến 100% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong trường hợp nhà điều hành không trích lập vào quỹ bình ổn giá cùng với việc giảm thuế bảo vệ môi trường.
Giá xăng bán lẻ sẽ có giá bán dưới 31.700 đồng, còn dầu là sẽ dưới 27.100 đồng.
Sang quý 4 năm nay, giá xăng dầu thế giới được dự báo sẽ hạ nhiệt về khu vực.
Tức là từ 110 đến 115 đô la Mỹ một thùng. Điều này sẽ kéo theo mức xăng tăng cao của giá.
Xăng dầu trong nước sẽ giảm xuống chỉ còn khoảng 24.000 đồng một lít với xăng và 20.000 đồng một lít đối với dầu.